Tiếp nối cái lời giải đáp của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Việt Hà.
Thì Phó giáo sư Thúy ạ, chị có muốn bổ sung thêm cho chúng tôi biết rằng là.
Liệu có một cái độ tuổi nhất định nào mà khiến cho các con dễ gặp phải những cái vấn đề về tiêu hóa không?
Và về vùng miền sống chẳng hạn, nó có phải là một cái tác nhân gây nên cái tình trạng này nó nhiều hơn không?
Như Phó Giáo sư Hà vừa trình bày, rối loạn tiêu hóa thì là rất thường gặp.
Và đúng là về bệnh lý nói chung cũng như bệnh lý tiêu hóa nói riêng.
Thì trẻ nhỏ cũng là cái đối tượng mà nó dễ bị hơn.
Tất nhiên là độ tuổi nào mình có thể bị, trẻ nhỏ dễ bị hơn.
Bởi vì sao ạ?
Thứ nhất, trẻ nhỏ là cái đối tượng nó chuyển chế độ ăn liên tục.
Từ 6 tháng đầu là bú mẹ hoàn toàn.
Sau đó thì ăn bắt đầu ăn bổ sung.
Rồi bắt đầu là mình nhá thức ăn cho đứa trẻ.
Rồi sau đó đến lứa tuổi nó đi học, nó lây nhiễm rất là nhiều.
Và chúng ta cũng biết là như Phó giáo sư Hà có nói.
Tức là rối loạn tiêu hóa nó là rất nhiều các bộ phận tổn thương các cái vị trí khác nhau.
Ngay cả răng miệng cũng có thể là bị ảnh hưởng.
Rồi là viêm dạ dày, rồi là các cái nhiễm khuẩn đường ruột đều bị rối loạn tiêu hóa.
Thế cho nên là rõ ràng là câu chuyện là.
Nó có một số thời điểm thì có thể bị nhiều hơn.
Ví dụ chúng tôi hay hay nói chẳng hạn như là.
Cái tuổi chuyển sang ăn dặm 6 7 tháng có thể là như thế.
Rồi cái lứa tuổi mà đứa trẻ chẳng hạn như là bắt đầu đi học.
Thì nó sẽ dễ bị táo bón hơn.
Bởi vì sao ạ? Vì ở nhà bố mẹ nhắc nhở.
Xong đến lớp thì nó lại mải chơi.
Rồi lúc ở nhà vệ sinh có thể cũng không được.
Vệ sinh sạch sẽ lắm, tập phản xạ nhịn.
Thế thành cái phản xạ táo bón.
Tức là có một số độ tuổi nhất định.
Hoặc là tuổi bắt đầu đi học ở trường cũng thế.
Hoặc là đứa trẻ nó mải chơi game.
Hoặc mải cái đồ gì đó.
Thế nó quên mất cái phản xạ đấy đi.
Có một số tuổi nhất định thì nó có một loại rối loạn tiêu hóa.
Nhất định chứ nó cũng không giống nhau.
Thế ở người lớn thì nó liên quan đến công việc.
Những cái kỳ thi cử, những cái áp lực công việc.
Như vậy nó đặc thù vào thời điểm.
Thế mình cũng nói là chuyện nông thôn và thành thị.
Thực ra thì trước đây thì mình cứ quan niệm là.
Thành thị thì là sạch hơn nông thôn.
Thế nhưng mà thực ra thì nó là vào.
Điều kiện vệ sinh của từng gia đình.
Và ý thức của từng gia đình.
Bây giờ thì kinh tế cũng rất là phát triển.
Mà các gia đình đều có ý thức đối với cả các cháu.
Tuy nhiên là rối loạn tiêu hóa là như tôi nói.
Cũng không có nghĩa là nông thôn.
Ở thành thị, nếu như ở nông thôn.
Ví dụ chúng ta nói là tỷ lệ suy dinh dưỡng rất nhiều.
Nhưng ở thành thị tỷ lệ béo phì rất nhiều.
Và nó cũng là những hậu quả.
Có thể ăn quá nhiều, tất cả những vấn đề đó.
Cho nên chúng ta cũng thấy là.
Đấy là rất nhiều vấn đề cần phải đề cập.
Mà chắc là tiến sĩ Nga sẽ trình bày.
Chứ không phải đơn thuần là thành thị sẽ tốt hơn nông thôn.
Hoàn toàn không phải như thế ạ.